Trong ngày hôm qua tại tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra mưa lớn kéo dài, có nơi lượng mưa lên đến 200 mm.
Phương án ứng phó với mưa lũ đang được địa phương này khẩn trương triển khai.
Mưa lớn diễn ra trên diện rộng đã khiến mực nước trên 5 con sông ở Quảng Ngãi là sông Vệ, sông Trà Khúc, sông Trà Câu, sông Phước Giang và sông Trà Bồng dâng cao.
Nhiều khu vực dân cư ở vùng hạ lưu các con sông đang có nguy cơ bị ngập.
Chính quyền địa phương đã bố trí lực lượng sẵn sàng triển khai hỗ trợ người dân vùng lũ theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong những trường hợp nước lũ dâng cao phải đảm bảo kịp thời di rời dân trong vùng nguy hiểm đến nơi ở tạm an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu các địa phương theo dõi sát diễn biến của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão để phòng chống hiệu quả.
Hướng dẫn ngư dân neo buộc tàu thuyền đảm bảo an toàn. Vùng núi phòng ngừa nguy cơ lở núi có thể xảy ra khi mưa lớn vẫn còn kéo dài trong những ngày tới.